Tội phạm sử dụng công nghệ cao xâm nhập, tấn công vào nhiều mục tiêu trên toàn thế giới để đánh cắp thông tin, tài sản sở hữu trí tuệ, bí mật nhà nước. Hoạt động khủng bố cực đoan ở một số khu vực có dấu hiệu tăng nhanh và với âm mưu, phương thức ngày càng tinh vi, manh động hơn.
Đồng thời, các nguy cơ an ninh phi truyền thống khác như tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, biến đổi khí hậu, dịch bệnh, sự khủng hoảng, cạn kiệt các nguồn tài nguyên thiên nhiên, nhiên liệu đang ngày càng hiện hữu và diễn biến phức tạp.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, đảm bảo an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội bền vững của các quốc gia trong bối cảnh các mối đe dọa tổng hợp gia tăng là một yêu cầu cấp thiết và hết sức thách thức đối với tất cả các quốc gia trên thế giới và cần có sự chung tay của tất cả các quốc gia.
Từ kinh nghiệm của Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đã đề xuất một số giải pháp cụ thể bao gồm: 1. Nâng cao nội lực của mỗi nước. 2. Đảm bảo an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước phải trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền của nước khác và luật pháp quốc tế. 3. Tăng cường hợp tác giữa các nước, khu vực nhằm đảm bảo an ninh quốc gia, phát triển kinh tế xã hội bền vững của các quốc gia và giải quyết mối đe dọa tổng hợp. 4. Nâng cao vai trò của các tổ chức.
Khu vực, nhóm liên kết các quốc gia trên thế giới trong công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, chống lại các mối đe dọa tổng hợp.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng hợp tác với các nước trong khu vực và trên thế giới, hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật, các tổ chức quốc tế để cùng nhau tăng cường nguồn lực, năng lực, đảm bảo an ninh quốc gia và sự phát triển kinh tế xã hội bền vững, góp phần duy trì sự ổn định, hòa bình của thế giới, khu vực và mỗi quốc gia.
Bên lề hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã gặp tiếp xúc với đại diện các đoàn Trung Quốc, Lào, Campuchia, Myanmar, Mông Cổ và có buổi làm việc với quyền Tổng thống nước Cộng hòa Bashkortostan Radi Khabirov.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực, độ tin cậy chính trị ngày càng cao.
Bộ trưởng đề nghị ông Radi Khabirov quan tâm giúp đỡ cộng đồng người Việt Nam tại Bashkortostan.

Tại các địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức 8 đoàn thanh tra tiến hành kiểm tra, rà soát công tác chuẩn bị cho kỳ thi tại tất cả 63 tỉnh thành trong cả nước. Đến nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiến hành thanh kiểm tra tại 26 tỉnh thành. Dự kiến công tác thanh kiểm tra phục vụ cho kỳ thi sẽ còn tiếp tục từ nay cho tới khi khâu chấm thi hoàn tất.

Môi trường. Với cách làm mới mẻ, hoạt động này đã thực sự mang lại hiệu quả, thay đổi rõ rệt trong ý thức, thói quen của người dân và lan tỏa những thông điệp ý nghĩa.
bộ trưởng tô lâm mới mẻ hoạt động này đã thực sự mang lại hiệu quả thay đổi rõ rệt trong ý thức thói quen của người dân và lan tỏa những thông điệp ý nghĩa
bộ trưởng tô lâm mới mẻ hoạt động này đã thực sự mang lại hiệu quả thói quen của người dân và lan tỏa những thông tin